Thời gian gần đây, nhiều huyện đảo trên cả nước đang đứng trước nỗi lo về rác thải sinh hoạt, trong đó có rác thải nhựa.
Các đảo do có quy mô nhỏ, thiếu kinh phí nên không xây dựng được nhà máy xử lý rác thải.
Rác đang phải đóng thành từng kiện chuyển về đất liền để xử lý.
Mời quý vị và các bạn cùng quay lại thiên đường xanh Lý Sơn để xem nơi đây đang phải đối mặt với áp lực về rác thải, trong đó có rác thải nhựa như thế nào.
6 giờ sáng, tàu du lịch, tàu đánh cá liên tục cập bến.
Những giỏ lớn đầy ắp cá được chuyển lên bờ và giao dịch ngay.
Tấp nập, sầm uất và tất cả mọi hoạt động đều không thiếu túi ni lông.
Người dân trên đảo lớn Lý Sơn cũng như trên đất liền đã quá quen với việc sử dụng túi ni lông tiện ích như thế này và khi tiện tay vứt luôn xuống biển.
Với cái lượng người như thế và cái diện tích nhỏ như thế.
Thì cái việc mà xử lý môi trường và thu gom đất thải môi trường thì chúng tôi cũng phải cần quan tâm rất nhiều, nhất là trong công tác cái tuyên truyền.
Trong khi năm 2014, lượng du khách đến đảo Lý Sơn chỉ đạt 36.000 người.
Đến năm 2018, Lý Sơn đã đón hơn 230.000 lượt khách, tăng gấp 7 lần.
Đồng nghĩa với lượng tăng trưởng về du lịch là khối lượng rác thải, trong đó có rác nhựa, túi ni lông cũng tăng lên.
Và vì thế, những hình ảnh này đã trở nên quen thuộc trên đảo Lý Sơn.
với hơn hai hai vạn dân trên đảo cùng lượng khách du lịch ngày càng tăng

Rác thu gom hàng ngày tại đảo Lý Sơn đang lên tới hơn 23 tấn, gồm cả rác thải sinh hoạt và rác giạt vào bờ biển.
Thiên đường Lý Sơn đang canh cánh nỗi lo rác thải.
Không chỉ Lý Sơn mà Phú Quốc, Côn Đảo hay Cô Tô và rất nhiều đảo ngọc khác cũng đang canh cánh nỗi lo về rác thải nhựa.
Bài học từ việc hạn chế rác thải tại Cù Lao Chàm thành công khi cấm túi ni lông trên đảo là một ví dụ điển hình.
Đã 10 năm trôi qua, người dân Cù Lao Chàm không sử dụng túi ni lông.
Không còn túi ni lông, không còn rác.
Những bãi biển ở Cù Lao Chàm đã được trả lại vẻ trong xanh vốn có.
Những dạng san hô lại được sinh sôi.
Du lịch phát triển đem lại sự ấm no cho vùng đảo nhỏ.
Cù Lao Chàm vì thế đã trở thành mô hình điểm để các địa phương học tập.
Ngay từ cảng Cửa Đại, biển hiệu lớn này đã nhắc nhở du khách không mang túi ni lông ra đảo Cù Lao Chàm.
Không chỉ dừng lại ở thông báo xuất hiện khắp nơi mà bộ đội biên phòng.
Ban quản lý cảng có trách nhiệm kiểm soát vấn đề này trước khi khách xuống tàu.
Các doanh nghiệp vận chuyển khách du lịch ra ngoài đó được mời lên và quán triệt luôn.
Anh phải dùng nếu túi lông thì bỏ trong này.
Không, anh phải dùng một cái thứ túi thay thế tái sử dụng để cho du khách.
Ngăn chặn rác nhựa, túi ni lông từ du khách, vậy còn người dân trên đảo thì sao?
Đây là khu chợ tại xã Tân Hiệp trên đảo Cù Lao Chàm.
Hoàn toàn không xuất hiện túi ni lông.
Các bà các chị xách làn đi chợ, dùng túi gấp bằng giấy báo để đựng thực phẩm khô.
Và dùng túi lưới, hộp để đựng thịt cá.
Xã Tân Hiệp là một xã đầu tiên của cả nước để thực hiện cái việc nói không với túi ni lông này.
Đối với một người dân hoặc người cán bộ trên xã đảo đều chấp hành cái việc mà nói không với túi ni lông.
Phát làn, phát giỏ cho dân rồi, nhưng biết nhiều người còn lăn tăn, còn chưa quen với cái mới.
Lãnh đạo Thành ủy Hội An lại trực tiếp theo dõi, nhắc nhở dân làm cho đúng.
5 giờ mình đứng ở chợ.
Và như vậy là những cái chị nào mà đi tay không xuống á, mà đi chợ mình hỏi chị đi đâu?
Thì mấy chị nói dạ đi chợ. Tôi kêu đi chợ tại sao hôm qua đã phát giỏ cho chị chưa?
Rồi, bữa rồi đang sách cái quên tôi quên về lấy giỏ xuống đây mới vào chợ.
Vạn sự khởi đầu nan, khi vẫn còn những hộ gia đình dùng túi ni lông.
Biện pháp của chính quyền xã Tân Hiệp là có cam kết với từng hộ.
Nếu vi phạm, gia đình đó sẽ không được xét chọn là gia đình văn hóa.
10 năm qua, những đứa trẻ ở vùng đảo nhỏ được sinh ra và lớn lên.
Cũng có ý thức nói không với túi ni lông.